Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Triển khai nghị quyết số 19 của Ban Chấp hành Trung ương về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Nhiệm vụ phát triển nền nông nghiệp hiệu quả bền vững theo hướng sinh thái.
Ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến, nâng cao chất lượng, giá trị gia tăng.
Đã được các địa phương đẩy mạnh thông qua việc vận động người dân tái cơ cấu cây trồng, vật nuôi.
Hình thành các vùng sản xuất tập trung mang tính tuần hoàn.
Qua đó phát triển nông nghiệp theo chuỗi giá trị năng suất cao.
Và sau đây là ghi nhận của chúng tôi tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Mô hình trồng mận này được gia đình bà Nguyễn Thị Ngoan chuyển đổi dựa trên diện tích trồng ngô trước đây.
Triển khai cây trồng mới với việc chăm sóc dựa trên khoa học kỹ thuật.
Đã giúp gia đình bà Ngoan nâng cao giá trị sản xuất trên cùng đơn vị diện tích đất nông nghiệp.
Tăng lên gấp chục lần so với trước đây.
Như năm ngoái thì cái thời điểm mà mận của dân bán rất là khó.
Nhưng mà do là cái quy trình chăm sóc nên là tôi đã đạt được những cái quả mận nó to và mẫu mã đẹp.
Nhưng mà chất lượng ăn thì rất là ngon, cho nên là thương lái đến tận vườn để thu mua.
Chứ cũng không phải là vất vả phải đèo đi đến các đại lý để bán nữa.
2 năm lại đây chúng tôi vẫn vận động nhân dân là cái chuyển đổi bước đầu là chuyển đổi rất tốt rồi.
Xong bây giờ phải đi vào chất lượng.
Bởi vì có những gia đình có thể là vác một bao mận cả một tạ.
Đi bán cũng ví dụ chỉ bán được mấy trăm nghìn.
Cơ người ta chỉ cần 5 cân mận chất lượng cao cũng có thể bán được hơn 200.000.
Đấy là cái mà cũng phải hướng tới là nông nghiệp chất lượng cao.
Người dân cũng tích cực xây dựng các hợp tác xã, liên kết trong sản xuất, tiêu thụ, chế biến nông sản.
Hiện nay, huyện Mộc Châu có 125 hợp tác xã hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp.
Chiếm gần 90% tổng số hợp tác xã trên địa bàn.
Các hợp tác xã đã biết tận dụng tất cả.
Các thành phần trong chuỗi hợp tác để tái sản xuất, tận dụng tất cả phụ phẩm đầu ra, đầu vào.
Qua đó tạo sự tuần hoàn, giảm chi phí sản xuất và có được chuỗi giá trị gia tăng lớn.
Hợp tác xã và nông dân thì biết kết hợp rất nhiều thứ trong nông nghiệp.
Thế và từ đó là chính từ kết hợp đó thì ra những sản phẩm chất lượng rất chi là tốt.
An toàn cho sức khỏe và tốt.
Thì chính từ cái đó nó giúp cái hình ảnh và cái thương hiệu của cái nông sản Mộc Châu.
Cũng như là sản phẩm chế biến từ hợp tác xã là có thương hiệu trên thị trường.
Và ổn định thị trường, khi mà bắt đầu đến vụ sản xuất thì đã có những khách hàng đặt trước và đăng ký trước rồi.
Cấp ủy chính quyền địa phương đóng vai trò dẫn dắt, hỗ trợ người dân và hợp tác xã trong quá trình xây dựng thương hiệu.
Đảm bảo các điều kiện để vùng chuyên canh phát triển các sản phẩm mang tính đặc trưng, đặc sản.
Tiến tới xây dựng mỗi xã một sản phẩm.
Hỗ trợ cho bà con nhân dân, đặc biệt là các cái hợp tác xã hay là các doanh nghiệp trong các khâu.
Trong cái quá trình mà để công nhận mỗi xã một sản phẩm, hỗ trợ các cái hợp tác xã đăng ký các cái mẫu mã cũng như là bao bì.
Hỗ trợ thêm về trong đấy là các cái ứng dụng khoa học công nghệ cao trong quá trình sản xuất để nâng cao giá trị của các sản phẩm nông nghiệp.
Đây là hướng đi giúp ngành nông nghiệp có thể hoàn thành mục tiêu phát triển nhanh.
Bền vững, hiệu quả, bảo đảm.
Vững chắc an ninh lương thực quốc gia, quy mô sản xuất hàng hóa nông sản ngày càng tăng.